Chuyển sang những tin tức đáng chú ý về các điểm nóng COVID-19 trên thế giới.
Trong lúc Trung Quốc đang đối diện với làn sóng dịch bệnh chưa từng có.
Cường quốc này vẫn đang tiếp tục có những bước tiến mới trong việc nghiên cứu vaccine.
Theo đó, cơ quan quản lý sản phẩm y tế quốc gia tại nước này đã cho phép thử nghiệm lâm sàng.
Một loại vaccine ngừa COVID-19 sử dụng công nghệ virus bất hoạt để chống lại biến thể Omicron.
Của virus sars cov hai.
Vaccine trên do tập đoàn dược phẩm BioNTech của Trung Quốc liên kết với tập đoàn dược phẩm quốc gia Trung Quốc.
Sinopharm phát triển đã được nghiên cứu từ tháng 12 năm 2021.
Các thử nghiệm sơ bộ như đánh giá độ an toàn trên động vật và nghiên cứu tính sinh miễn dịch.
Cho thấy vaccine này có thể tạo ra lượng kháng thể trung hòa cao chống lại các biến thể khác nhau.
Của virus SARS-CoV-2, bao gồm cả Omicron.
Trong các thử nghiệm lâm sàng, một phương pháp nghiên cứu ngẫu nhiên, mù đôi.
Trong đó cả đối tượng được nghiên cứu và cả các nhà khoa học đều được làm mù.
Và cả thuốc thật và giả dược có hình dạng y hệt nhau và thuần tập.
Nghiên cứu một nhóm người trong một khoảng thời gian sẽ được áp dụng cho những người từ 18 tuổi trở lên.
đã tiêm hai hoặc ba mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Mục tiêu của thử nghiệm là nhằm đánh giá tính an toàn và khả năng sinh miễn dịch của vaccine bất hoạt.
Trước đó, hai loại vaccine của Trung Quốc được sử dụng rộng rãi gồm vaccine Coronavac của Sinovac.
Và vaccine Verocell của Sinopharm cũng được phát triển dựa trên công nghệ virus bất hoạt.
Đây là công nghệ truyền thống.
Vaccine được bào chế từ các hạt virus được tạo ra trong phòng thí nghiệm.
Sau đó chúng sẽ bị bất hoạt bằng nhiệt hoặc hóa chất để không thể lây nhiễm COVID-19 cho người tiêm.
Tuy virus bị bất hoạt, nhưng kháng nguyên của chúng vẫn tồn tại.
Nên khi tiêm vào cơ thể, hệ miễn dịch sẽ tạo ra phản ứng chống lại.
Nhiều loại vaccine khác cũng sử dụng công nghệ tương tự.
Bao gồm vaccine bại liệt, viêm gan A và vaccine cúm.
Việc thử nghiệm thành công loại vaccine này sẽ là một tin vui cho những nỗ lực phòng dịch tại Trung Quốc.
Và rất có thể sẽ là chìa khóa giúp Trung Quốc vượt qua đại dịch này.